Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa và đội chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế và Tham nhũng Công an tỉnh đã phối hợp đấu tranh triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch thể hiện qua các tài liệu thu giữ gần 300 tỷ đồng.
Trong quá trình phá án, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm.
Trịnh Thị Tám sinh năm 1973, Nguyễn Văn Quế sinh năm 1980, đều ở xã Yên Trường, huyện Yên Định.
Lê Hoàng Long sinh năm 1982 và Lê Hoàng Nam sinh năm 1979 đều ở xã Điền Lư, huyện Bá Thước.
Khám xét nơi ở của các đối tượng nói trên, lực lượng công an đã thu giữ 11 điện thoại di động.
Ba laptop, một máy fax và hơn 200 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng cầm đầu đường dây.
Đánh bạc qua mạng internet này là Trịnh Thị Tám.
Tám đã sử dụng 20 tài khoản khác nhau để câu kết với Quế, Long, Nam.
Cùng một số đối tượng khác trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, các huyện Vĩnh Lộc, Cẩm Thủy, Bá Thước.
Để tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Chỉ tính từ đầu năm 2016 đến khi bị phát hiện, đường dây đánh bạc này đã giao dịch số tiền gần 300 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.